Sau khi tàu lặn Titan lặn xuống đáy đại dương. Ủy ban An toàn Giao thông Vận tải Canada tuyên bố họ sẽ tiến hành một cuộc điều tra an toàn liên quan đến các trường hợp của hoạt động du lịch thám hiểm này.
Lực lượng tuần duyên Mỹ vào ngày 22 tháng 6 ra thông báo cho biết tất cả 5 người trên tàu lặn Titan đã thiệt mạng sau khi con tàu bị nổ thảm khốc.
Một số mảnh vỡ của con tàu đã được phát hiện ngay gần xác tàu Titanic.
Thông báo đáng buồn trên đã kết thúc chiến dịch tìm kiếm và cứu nạn đa quốc gia thu hút sự chú ý của thế giới kể từ khi chiếc tàu lặn cỡ nhỏ bị mất tích ở Bắc Đại Tây Dương vào ngày 18 tháng 6.
Nga đã bổ sung danh sách cấm nhập cảnh đối với nhiều quan chức châu Âu nhằm đáp trả quyết định của Liên minh châu Âu EU áp đặt gói trừng phạt thứ 11 đối với Moscow liên quan đến cuộc xung đột ở Ukraine.
Trong một tuyên bố, Bộ Ngoại giao Nga lưu ý danh sách cấm nhập cảnh bao gồm các quan chức an ninh, công chức, doanh nhân và các thành viên của Nghị viện châu Âu chịu trách nhiệm áp đặt các biện pháp trừng phạt Moscow, cũng như các cá nhân tổ chức có liên quan đến việc cung cấp hỗ trợ quân sự cho Ukraine.
Phía Moscow nhấn mạnh hành động của EU là bất hợp pháp và làm suy yếu các chuẩn mực pháp lý quốc tế, đồng thời khẳng định sẽ tiếp tục đáp trả các hành động không thân thiện của phương Tây.
Trước đó, EU đã thông qua gói trừng phạt thứ 11 đối với Moscow.
Sách bổ sung bao gồm việc đưa ra cơ chế tác động đến các nước thứ ba bị nghi ngờ tái xuất hàng hóa bị trừng phạt, cấm vận chuyển các sản phẩm khác nhau qua Nga và các hạn chế cá nhân khác.
Các bác sĩ làm việc tại bệnh viện ở Anh đã công bố kế hoạch đình công dài nhất trong lịch sử của cơ quan y tế quốc gia NHS liên quan đến vấn đề tiền lương.
Hiệp hội Y khoa Anh cho biết các bác sĩ mới hành nghề sẽ tiến hành đình công trong 5 ngày, từ ngày 13 tháng 7 đến ngày 18 tháng 7.
Ngay sau khi NHS kỷ niệm 75 năm thành lập.
Trước đó trong tháng này, các bác sĩ đã đình công trong 72 giờ để phản đối việc chính phủ từ chối nhượng bộ sau khi đưa ra đề xuất tăng lương 5%.
Người phát ngôn của Thủ tướng Rishi Sunak cho rằng mức tăng 5% lương là công bằng và hợp lý.
Đồng thời cảnh báo việc các bác sĩ tiến hành đình công có thể ảnh hưởng đến bệnh nhân cũng như nỗ lực của chính phủ trong việc rút ngắn danh sách bệnh nhân phải chờ đợi thăm khám và điều trị.
Tuy nhiên, các chuyên gia y tế cho rằng mức lương thực tế của các bác sĩ đã bị cắt giảm 26% trong vòng 15 năm qua.
Do tiền lương không theo kịp lạm phát. Các bác sĩ muốn khôi phục mức lương của năm 2008-2009.
Nhưng chính phủ cho rằng điều này đồng nghĩa với mức tăng lương trung bình 35% trong năm nay.
Và như vậy là phải chi quá nhiều ngân sách.
Làn sóng đình công của các bác sĩ, y tá và nhân viên y tế yêu cầu tăng lương ngang hoặc cao hơn lạm phát đã khiến nhiều bệnh nhân bị hủy hoặc hoãn lịch hẹn thăm khám và điều trị.
Với 388 phiếu thuận, 234 phiếu chống và 31 phiếu trắng.
Quốc hội Đức đã thông qua luật nhập cư mới.
Đây là một phần của kế hoạch cải tổ sâu rộng về chính sách nhập cư nhằm nhanh chóng bổ sung lực lượng lao động đang thiếu hụt chưa từng có ở quốc gia đầu tàu kinh tế của châu Âu.
Luật nhập cư mới bao gồm một hệ thống điểm, trong đó giảm yêu cầu nhập cảnh đối với những người muốn xin nhập cư dựa theo trình độ chuyên môn, tuổi tác và kỹ năng ngôn ngữ của họ.
Đầu năm nay, Hiệp hội các phòng thương mại và công nghiệp Đức cho biết hơn 50% số công ty của nước này đang phải vật lộn để lấp đầy các vị trí tuyển dụng do thiếu lao động lành nghề.
Tỷ lệ các công ty gặp khó khăn trong tuyển dụng ở mức cao chưa từng có và theo kết quả khảo sát thì 22.000 công ty báo cáo tình trạng thiếu hụt lao động, chiếm tỷ lệ 53.
Tăng trưởng giá thực phẩm ở Anh đã bắt đầu giảm bớt sau khi lên tới 19,1% trong tháng 4.
Đây là tỷ lệ cao nhất trong hơn 45 năm qua.
Và nhiều cuộc khảo sát cũng cho thấy là tốc độ tăng giá thực phẩm có thể đã vượt qua mức đỉnh, song việc nới lỏng lạm phát vẫn có thể mất nhiều thời gian hơn dự kiến.
Theo dữ liệu từ công ty nghiên cứu thị trường Kantar, lạm phát lương thực tại Anh đã giảm tháng thứ ba liên tiếp trong tháng 6 này, tuy nhiên vẫn đang ở mức cao 16.
Trứng, nước sốt chế biến các món ăn và các sản phẩm khoai tây đông lạnh tăng giá nhiều nhất.
Trong khi đó, theo nghiên cứu từ ngân hàng Lloyds, chi phí theo dõi chỉ số đối với các nhà sản xuất thực phẩm và đồ uống đã giảm lần đầu tiên sau hơn 7.
Trước đó, chính quyền Anh đã đàm phán với các siêu thị về việc giảm giá thực phẩm cho người tiêu dùng trên cơ sở tự nguyện.
Tesco, chuỗi siêu thị lớn nhất của nước này đã giảm giá bánh mì, mì ống và bông cải xanh, song chưa có gì đảm bảo giá sẽ quay trở lại như mức cũ.
Các nhà tổ chức Olympic Paris 2024 đã thông báo lộ trình rước đuốc với hy vọng sẽ tạo ra những hiệu ứng tích cực sau khi cảnh sát bất ngờ khám xét trụ sở của ban tổ chức sự kiện thể thao này do nghi ngờ có những sai phạm. Theo thông báo, ngọn đuốc sẽ được thắp lên tại thị trấn Olympia của Hy.
Lạp vào ngày 16 tháng 4 năm 2024, sau đó sẽ được đưa lên thuyền buồm Belem đến.
Không chỉ có Singapore áp dụng, mà nhiều nước đã xây dựng chiến lược giáo dục tài chính cá nhân thành công trên thế giới như Anh, Australia, Ba Lan, Nhật Bản.